Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Văn Hà.
Chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, từ Kiên Giang về tới địa phương.
Và Hà là đối tượng đang bị truy nã về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước vào ngày 13 tháng 8 năm 2021 giữa Lê Minh Bình, chú cùng huyện Châu Phú và Hà.
Đã tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Hà đã dùng dao đâm vào bụng của Bình, sau đó tiếp tục dùng tay để đánh.
Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng Bình đã tử vong.
Đối tượng Hà sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến trước ngày 17 tháng 12, Hà đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Được biết, Hà là đối tượng từng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Đào Huy Thuy, Lương Văn Công và Nguyễn Văn Thành.
Cùng chú tại huyện Lương Lương Tài, tỉnh.
Bắc Ninh vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh tạm giữ hình sự.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đã phá chuyên án bắt quả tang Đào Huy Thuy, Lương Văn Công đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ một túi ma túy đá và 400 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng hơn 107 gram.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Đầu tranh mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra lệnh tạm giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Thành về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, đây là các đối tượng nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Phức tạp trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Lương Tài gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Liên quan đến vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Dưới danh nghĩa là chuyên gia, nhà đầu tư, nhà quản lý kinh tế xảy ra tại thành phố Đà Nẵng thời gian qua.
Cơ quan cảnh an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ một đường dây khác và tiến hành khởi tố.
Bắt tạm giam một cán bộ làm việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố về tội nhận hối lộ.
Đó là Nguyễn Văn Phong, cán bộ phòng việc làm an toàn lao động của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng.
Từ tháng 10 năm 2018, Lê Văn Thoại, chú tại thành phố Đà Nẵng bắt đầu làm hồ sơ cho người nước ngoài.
Xin giấy phép lao động tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng.
Móc nối với Phong. Trong 2 năm 2019 và năm 2020, Thoại đã chuyển khoản cho Phong khoảng 80 triệu đồng.
Hơn 190 bộ hồ sơ đã nộp, tất cả đều là giấy tờ giả được Thoại cấu kết với Phong hợp thức hóa.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sau 10 ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án 19 bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát, lãng phí và tham mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Lê Tấn Hùng 11 năm tù giam về tội vi phạm quy định về quản lý nhà nước.
Bốn năm tù về tội tham ô tài sản. Tổng hợp hình phạt phải chấp hành là 25 năm tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp hcm cùng 6 năm tù.
Về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo còn lại bị truy tố với vai trò đồng phạm với bị cáo Hùng.
Bị cáo Tuyến bị tuyên phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù.
Ba bị cáo khác phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Che giấu tội phạm, bị tuyên là 3 năm tù treo.
Về xử lý vật chứng, hội đồng xét xử tuyên hủy hợp đồng chuyển nhượng khu dự án nhà ở.
Và các phụ lục liên quan được ký kết giữa Sacri và Tổng công ty Phong Phú tại văn phòng công chứng.
Đồng thời giao Ủy ban nhân dân tp Hcm thu hồi dự án giao Sacri quản lý và sử dụng đúng quy định pháp luật.
Còn liên quan đến vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Dưới danh nghĩa là chuyên gia, nhà đầu tư, nhà quản lý kinh tế xảy ra tại thành phố Đà Nẵng thời gian.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ một đường dây khác và tiến hành khởi tố bắt tạm giam một cán bộ.
Làm việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố về tội nhận hối lộ.
Đó là Nguyễn Văn Phong, cán bộ phòng việc làm an toàn lao động của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng.
Từ tháng 10 năm 2018, Lê Văn Thoại, chú tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu làm hồ sơ cho người nước ngoài xin giấy phép lao động.
Tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng.
Và móc nối với Phong. Trong 2 năm 2019 và năm 2020, Thoại đã chuyển khoản cho Phong khoảng 80 triệu đồng.
Hơn 190 bộ hồ sơ đã nộp, tất cả đều là giấy tờ giả, được Thoại cấu kết với Phong hợp thức hóa.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này.
Thưa quý vị, tội phạm mua bán người vẫn luôn tiềm ẩn phức tạp ngay cả trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Và trước làn sóng dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát ở nhiều nước trên thế giới.
Thì Việt Nam đã tăng cường thực hiện giãn cách xã hội trong nước và siết chặt quản lý biên giới.
Do đó tội phạm mua bán người đã có những dấu hiệu chuyển hướng hoạt động và vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Để chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong bối cảnh dịch bệnh.
Bộ Công an đã có những phân tích, đánh giá và chỉ đạo quyết liệt.
Và trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã vào cuộc đồng bộ và nghiêm túc.
Nhiều chuyên án thành công đã bóc gỡ những đường dây tội phạm hoạt động tinh vi.
Và nhiều nạn nhân đã được giải cứu an toàn.
Và trong mục tiêu điểm thời sự cuối tuần ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những kết quả tích cực trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người trong thời gian qua.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Em nữ sinh này đang là học sinh lớp 11.
Thời gian dịch bệnh vừa qua, em học trực tuyến và có nhiều thời gian lên mạng xã hội kết bạn làm quen.
Một người bạn trai quen trên mạng đã bày tỏ tình cảm.
Và hẹn đưa em đi chơi xa vào cuối tuần.
Tin lời người này, em đã giấu bố mẹ, trốn đến điểm hẹn theo lời bạn trai hướng dẫn.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng tình cảm với nạn nhân.
Hai đối tượng là anh em ruột gồm Hoàng A Vừ và Hoàng.
A Páo cùng chú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, hẹn nạn nhân đi nhà nghỉ.
Và hứa sẽ trả cho nạn nhân số tiền 3 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân đồng ý, Vư rủ Páo cùng đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây, Vừ đã nhận 7.000 nhân dân tệ theo thỏa thuận từ một người đàn ông Trung Quốc.
Và uy hiếp ép buộc nạn nhân làm vợ của người đó.
Các nạn nhân này rất đa dạng, đa dạng trong đó cả học sinh, rồi các trẻ em gái ở các cái trường.
Dân tộc nội trú, rồi là các vùng đồng bào dân tộc ở giáp biên giới phía Bắc.
Thì các đối tượng đã lên mạng và kết nối với một cái lời dụ dỗ, hứa hẹn.
Sẽ sang bên nước ngoài, đi một vùng xa để tìm kiếm một công việc làm.
thời gian này đây do công nghiệp và quản lý bên dưới chặt chẽ

Trong thời gian qua.
Khi Việt Nam siết chặt quản lý biên giới để phòng chống dịch bệnh.
Tội phạm mua bán người chuyển hướng hoạt động nội địa, liên tuyến liên tỉnh.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt, chúng đã triệt để lợi dụng mạng internet để lôi kéo.
Kết nạp thành viên vào các hội nhóm hiến tạng, cho nhận con nuôi.
Mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Tuyển dụng lao động tại các cơ sở dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Với thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Những năm gần đây mà đặc biệt là cái tình hình dịch bệnh như thế.
Chúng lại càng triệt để lợi dụng công nghệ thông tin, mạng internet và điện thoại thông minh.
Để kết nối rủ dê, rụ rỗ, rồi là tìm kiếm những phụ nữ.
Những người có điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Ví dụ về kinh tế hoặc nhu cầu lấy chồng nước ngoài.
Để có cuộc sống giàu sang.
Rồi là có thể nữa là vấn đề là coi như là rủ rê lừa gạt họ.
Ra nước ngoài để coi như là bán trẻ sơ sinh.
Hoặc là vấn đề mua bán nội tạng, chủ yếu là thận.
Và để chủ động trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mua bán người.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự triển khai đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm mua bán người từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Và trong 3 tháng triển khai cao điểm, đặc biệt trong bối cảnh ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương phối hợp chặt.
Chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng và các đơn vị có liên quan.
Bám sát mục tiêu yêu cầu thực hiện hiệu quả mục tiêu kép đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Và thực hiện hiệu quả đợt cao điểm với những kết quả nổi bật.
Kết quả nổi bật trong đợt cao điểm đó là lực lượng chức năng đã chủ động nắm chắc tình hình tội phạm mua bán người.
Kịp thời thông báo các phương thức, thủ đoạn hoạt động mới của loại tội phạm này.
Xác định tuyến, địa bàn trọng điểm phức tạp.
Từ đó xây dựng kế hoạch nghiệp vụ chuyên sâu, tăng cường phòng chống tội phạm mua bán người trong và sau dịch covid mười chín.
Trong đợt cao điểm, toàn quốc đã phát hiện điều tra 35 vụ, 47 đối tượng, tăng 21% số vụ so với cao điểm năm 2020. Với sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ cũng như lãnh đạo cục giao cho phòng 5 là xây dựng cái phương án để triển khai. Thì trước khi mà bắt đầu cao điểm thì chúng tôi đã xây dựng kế hoạch, báo cáo lãnh đạo bộ và triển khai.
Tới từng các địa phương có dư lệnh yêu cầu các đơn vị địa phương triển khai rà soát, đánh giá, chủ động nắm bắt các cái thông tin liên quan đến các đối tượng, đường dây băng nhóm.
Mà nghi vấn hoạt động thương mại người, đặc biệt là có sự thông suốt trong vấn đề báo cáo, phối hợp thông tin giữa trung ương với các địa phương.
Trong cái đợt cao điểm vừa rồi, hưởng ứng ngày 30 tháng 7 năm 2022.
Cục Cảnh sát hình sự và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm đã có một cái kế hoạch.
Phối hợp để thực hiện kế hoạch cao điểm, đã tổ chức các cái buổi tọa đàm ngay tại các cái vùng xanh.
Tức là vùng an toàn về Covid ở trên biên giới, để làm sao mà tuyên truyền đến cái nhóm mà có nguy cơ cao về mua bán.
Thứ hai là chúng tôi triển khai một cái kế hoạch điều tra cơ bản tuyến trọng điểm của 6 tỉnh biên giới phía Bắc.
Làm từ nội địa ra biên giới, từ biên giới vào nội địa rất chặt chẽ.
Cũng trong đợt cao điểm này, cơ quan thường trực chương trình phòng chống mua bán người Bộ Công an.
Phối hợp cùng Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các đơn vị liên quan khác.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền hưởng ứng ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7.
Tại các cơ sở địa phương cũng xuất hiện nhiều mô hình, cách làm hay trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Đơn cử như mô hình câu lạc bộ Hội Phụ nữ phòng chống tội phạm buôn bán phụ nữ và trẻ em tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Mỗi thành viên trong câu lạc bộ là một tuyên truyền viên tích cực.
Từ đó, những âm mưu thủ đoạn mới của tội phạm mua bán người, xâm hại phụ nữ trẻ em thường xuyên được cập nhật, chia sẻ.
Tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức và hành động trong phòng ngừa loại tội phạm này.
Ban chấp hành phụ nữ cũng đã phối hợp với công an xã để nắm bắt tình hình tại các thôn.
Để phát hiện những các cái hiện tượng mà nghi ngờ là về cái việc là có cái dấu hiệu buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Hoặc là về cái xâm hại.
Phụ nữ thì ban phụ nữ cùng kết hợp với ban công an xã cùng các đoàn thể sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, nhà có nhiều cháu gái thì chúng tôi tiếp cận và chúng tôi tuyên truyền cụ thể.
Để cho những trường hợp đấy có thể là biết được về phương thức, thủ đoạn và mánh khóe của các đối tượng.
Theo nhận định của cơ quan công an, trong thời gian tới, dự báo tình hình hoạt động của tội phạm mua bán người.
Vẫn có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Bộ Công an tiếp tục có những chỉ đạo quyết liệt để tập trung lực lượng đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm mua bán người, để tập trung đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Bộ Công an với vai trò là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 138 chủ động nắm chắc tình hình.
Triển khai các kế hoạch, phương án đấu tranh, ngăn chặn, kiềm chế hoạt động tội phạm mua bán người và các loại tội phạm có liên quan.
Tăng cường thực hiện các cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc.
Trong đó có tội phạm mua bán người, tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm.
Có thể nói, vượt qua những khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Những kết quả đã đạt được trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Đã khẳng định sự quyết tâm trong công tác ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người của các lực lượng chức năng Việt Nam.
Thể hiện cam kết của chính phủ Việt Nam trước cộng đồng quốc tế trong công cuộc chống lại nạn mua bán người.